Toàn huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái có gần 2.000 hecta cây ăn quả tập trung tại 9 xã thị trấn vùng ngoài của huyện.
Từ năm 2017 trở lại đây, trên cây cam quýt xuất hiện bệnh nấm gây thối rễ, vàng lá với diện tích nhiễm bệnh khoảng trên 350 ha.
Bệnh xuất hiện chủ yếu trên diện tích cam từ 10 tuổi trở lên, đặc biệt là gây hại mạnh đối với cam già cỗi, diện tích cam đã bị chặt bỏ gần 150 ha.
Trước thực trạng này, huyện Văn Chấn đang tập trung nhiều giải pháp nhằm giảm thiểu diện tích cam bị bệnh, tránh gây thiệt hại lớn về kinh tế của người dân.